Thưa quý vị, ngày 18 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành công văn hỏa tốc về việc dừng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19, chuyển sang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới đối với địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trong khi đó thì từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh và 18 tỉnh thành phố khu vực Nam Bộ sẽ đồng loạt thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Và đây là lần đầu tiên trong năm 2021 việc giãn cách xã hội được thực hiện trên diện rộng với nhiều tỉnh thành như vậy.
Bởi tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp ở khu vực phía Nam.
Lúc này thì cần nhất là sự chấp hành nghiêm túc chỉ thị số 16 và sự chung tay của người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh thành Nam Bộ để đẩy lùi dịch bệnh.